Tại Đà Nẵng, sau 10 năm chuyển đổi từ đất sản xuất nông nghiệp kém hiệu quả sang trồng hoa thương phẩm.
Đến nay, vùng đất cát bạc màu ở thôn Dương Sơn, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang đã trở thành làng hoa nổi tiếng.
Năm nay điều kiện thời tiết thuận lợi, hoa sinh trưởng tốt, nông dân làng hoa Dương Sơn đang đón vụ hoa Tết trong niềm vui được mùa.
Vụ hoa Tết Canh Tý năm 2020, gia đình ông Phạm Ngọc Ảnh xuống giống hơn 1.000 chậu cúc vừng đông và pha lê.
Những ngày này, hàng chục nhà vườn làm cúc Tết ở Dương Sơn đang tất bật với những công đoạn ngắt lá tỉa nụ.
Đây cũng là công đoạn cuối cùng và cũng là quan trọng nhất trước khi hoa được bạn hàng chuyển đi.
Thời tiết ổn định nên là bông năm nay là chất lượng khó hơn năm ngoái là cỡ 30%.
Chung là cứ mỗi vùng là họ chọn mọi thứ. Ví dụ như ở Đà Nẵng thì họ có một vùng là họ chọn cái cúc vàng đông.
Có vùng họ chọn pha lê, ở Nghệ An, ở Quảng Bình thì do chọn pha lê không. Năm.
Từ chỗ chỉ có một vài hộ đầu tư làm hoa nhỏ, đến nay Dương Sơn đã có hơn 24 hộ tham gia làm hoa thương phẩm.
Để đa dạng chủng loại, nhiều giống hoa mới, nhiều hộ đã đầu tư tiền tỷ cho mô hình nông nghiệp công nghệ cao.
Tư duy thay đổi, nông dân đã dám nghĩ, dám làm, hiệu quả kinh tế trên vùng đất cũ đang dần hiện rõ.
Giỏi nhất trồng hoa là trong một năm rồi người ta làm có một hộ là coi như cái đọt là từ 150, 200 triệu.
Có cái nguồn vốn đó họ mới sửa chữa lại nhà cửa họ.
Con cái đi học để học đàn nhiều.
Con em nông dân là đọt là coi như là 32 cháu.
Là coi như là vừa rồi cũng phát thưởng trên cái phần này là cũng tốt.
Trong đây của Dương Sơn, vùng ngoài Dương Sơn này cũng có một số hộ.
Năm nay, làng hoa Dương Sơn sẽ cho ra thị trường trên 30.000 chậu hoa các loại, doanh thu ước đạt trên 6 tỷ đồng.
Trước thực trạng ngày càng nhiều diện tích nông nghiệp bị bỏ hoang, gây lãng phí đất.
Ngành nông nghiệp huyện Hòa Vang đang lập đề án mở rộng diện tích, đầu tư ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Tăng năng suất, giá trị cho sản phẩm, hình thành nên vùng chuyên canh sản xuất nông nghiệp theo hướng hiện đại.